Chiều nay 22 tháng 5 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu Ban Tổ chức Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Chan Si Phô Si Khăm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn, sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Chansi Phô Si Khăm cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm thân thiết.
Trân trọng gửi tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua và coi đó là nguồn cổ vũ động viên đối với Lào.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi các mục tiêu Đại hội 12 của Đảng đề ra.
Đồng chí cũng bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam ngày càng phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng chí Chansi Phô Si Khăm thông báo với Tổng Bí thư về tình hình Lào gần đây, nhất là về công tác xây dựng Đảng.
Kết quả cuộc hội đàm giữa hai ban tổ chức trung ương của hai đảng khẳng định Ban tổ chức Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Sẽ phối hợp chặt chẽ với Ban Tổ chức Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thực hiện có hiệu quả thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng và thỏa thuận hợp tác giữa hai ban tổ chức.
Trong đó có việc tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng.
Nhất là công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ, xây dựng tổ chức bộ máy, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chào mừng đồng chí Chansi Pho Si Khăm và đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm, chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Lào giành được trong thời gian qua.
Và tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào tiếp tục giành được nhiều thành tiệu mới to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào đề ra.
Tổng Bí thư nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Khẳng định Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Lào giữ gìn, vun đắp cho mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hội đàm cũng như kết quả hợp tác giữa hai ban tổ chức trung ương.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của hai ban trong việc triển khai thực hiện nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác tổ chức và cán bộ trong tình hình mới.
Đề nghị hai ban tổ chức trung ương tiếp tục phối hợp chặt chẽ, tăng cường trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ các cấp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã thông báo một số nét khái quát về tình hình Việt Nam.
Và trân trọng gửi lời thăm hỏi và chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng và Nhà nước Lào.